hiện nay hàng chục hội dân sinh sống tại đây đang sống trong tâm trạng nầm nấp lo sợ
tình trạng sạt lở sẽ tiếp tục diễn ra đặc biệt là mùa mưa lũ đang đến
do đó các cấp các ngành liên quan của tỉnh quảng bình cần sớm có biện pháp khắc phục
di rời người dân đến khu ở mới an toàn hơn để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân
thưa quý vị trưa nay công an quận một viện kiểm sát nhân dân quận một đã đưa bị can nguyễn hải nam

xảy ra tại căn nhà số hai mươi chín nguyễn bình khiêm phường đa cao quận một tp hcm

Tỉnh Quảng Bình cần sớm có biện pháp khắc phục, di rời người dân đến khu ở mới an toàn hơn để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân. Thưa quý vị, trưa nay Công an quận 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 đã đưa bị can Nguyễn Hải Nam, 45 tuổi, nguyên Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 Thành phố Hồ Chí Minh đến Tòa án Nhân dân quận 4 để thực hiện lệnh khám xét phòng làm việc. Bị can này có liên quan đến vụ án xâm phạm chỗ ở của người khác xảy ra tại căn nhà số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Kao, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh. Vào khoảng 10 giờ 30 phút, xe công vụ của Công an quận 1 với khoảng 10 cán bộ ở Công an quận 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 đưa bị can Nguyễn Hải
Tòa án Nhân dân quận 4. Trưa cùng ngày, một tổ công tác khác của Công an quận 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 tiến hành khám xét nơi làm việc của bị can Lâm Hoàng Tùng.
Tại trường bồi dưỡng nghiệp vụ Viện Kiểm sát Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó ngày 1 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai bị can Nguyễn Hải Nam và Lâm Hoàng Tùng.
Về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác tại nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, khoảng 8 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tại kho chứa phế liệu bao bì của công ty trách nhiệm hữu hạn Apple Film.
Trên đường số 1, khu công nghiệp Hòa Cầm, phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vụ cháy đã khiến hai nữ nhân viên ngạt khói và ngất xỉu.
Vụ cháy xảy ra vào thời điểm các công nhân đang làm việc.
Nghe chuông báo cháy, nhiều công nhân đã sử dụng bình chữa cháy mini và hệ thống vòi nước để dập lửa tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường và nhanh chóng khống chế được đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, nhiều phế liệu, đồ đạc trong kho của doanh nghiệp bị thiêu cháy hoàn toàn.
Có hai công nhân nữ bị ngạt khói trong quá trình mở cửa kho đã được đưa đi cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và phối hợp thống kê thiệt hại.
Ubnd tỉnh Bình Định vừa có văn bản chỉ đạo tạm dừng các hoạt động bơm hút cát.
Trong khu vực dự án khu du lịch sinh thái và biệt thự Đầm Thị Nại thuộc phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Chỉ đạo này được đưa ra sau khi Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Định có báo cáo kết quả kiểm tra hoạt động bơm hút cát.
Của công ty cổ phần Thị Nại Ecobay để san lấp dự án khu du lịch sinh thái và biệt thự đầm Thị Nại.
Theo báo cáo, công ty cổ phần Thị Nại Ecobay đã tận dụng khối lượng bùn cát trong quá trình nạo vét luồng lạch.
Và cồn cát nằm trong dự án để san lấp mặt bằng là phù hợp với hồ sơ thiết kế, hồ sơ môi trường đã được phê duyệt.
Tuy nhiên, việc khai thác khoáng sản này chưa đăng ký với cơ quan chức năng theo luật khoáng sản.
Do đó doanh nghiệp này phải tạm dừng hút cát.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Theo dõi việc đăng ký khu vực, công suất, khối lượng, phương pháp, thiết bị và kế hoạch khai thác của công ty cổ phần Thị Nại Ecobay.
Đối với hoạt động bơm hút cát trong khu vực dự án, báo cáo đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh theo quy định.
Trước đó, 60 hộ dân đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn kiến nghị các cơ quan chức năng.
Dừng hút cát ở dự án Thị Nại Ecobay vì lo ảnh hưởng môi trường.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa phê duyệt kế hoạch kiểm tra các mặt hàng kinh doanh trên thương mại điện tử.
Nhằm chống buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Theo đó, trang sức, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, đồ gia dụng, rượu, quần áo, giày dép sẽ là những mặt hàng nằm trong chiến dịch thanh tra kiểm tra.
Đối tượng là những thương nhân, tổ chức, cá nhân là chủ sở hữu website, ứng dụng thương mại điện tử bán hàng.
Hoặc kinh doanh trên website.
Ứng dụng cung cấp dịch vụ thương mại điện tử. Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ sẽ là những địa bàn trọng điểm nằm trong kế hoạch kiểm tra lần này.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng dụng trí tuệ nhân tạo và quản lý thu phí đỗ xe lòng đường.
Đây là đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa được UBND tp chấp thuận triển khai trong thời gian tới.
Cụ thể, khu vực thí điểm ứng dụng này là đường Lê Lai quận 1 và sân bay Tân Sơn Nhất.
Hệ thống ứng dụng trí tuệ nhân tạo để quản lý phí đổ xe thông qua lắp đặt hệ thống camera giám sát bãi đổ xe.
Nhận diện tự động phương tiện lưu thông, hệ thống phân loại phương tiện, xe ô tô con, xe tải, taxi, ô tô khách, xe hai bánh, v v.
Xác định thời gian ra vào khu vực sân bay, kiểm soát lưu thông trên các làn xe khác nhau.
Phát hiện tự động các phương tiện vi phạm trực tự an toàn giao thông.
Từ việc phân tích dữ liệu, hệ thống có thể xác định được hiện trạng giao thông hiện tại.
Và dự báo được xu hướng ủng tắc giao thông trong tương lai gần.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có dự thảo gửi các sở ngành đề xuất việc xử phạt.
Và từ chối đăng kiểm với những ô tô đổ nhưng không trả phí.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Đoàn phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Và phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi ảnh.
Tuổi trẻ cam kết ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sau 5 tuần triển khai cuộc thi, từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 25 tháng 8.
Cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm tham gia của đông đảo các thanh thiếu nhi với 125 tác phẩm dự thi.
Số lượng theo dõi fanpage cuộc thi lên tới 4.750 lượt.
Trong thời gian diễn ra cuộc thi đã xuất hiện những chủ đề gần gũi, hoạt động nhỏ.
Nhưng có giá trị giáo dục và khả năng nhân rộng cao.
Nhiều mô hình giải pháp được cộng đồng mạng đánh giá cao và chia sẻ rộng rãi.
Trở thành tư liệu áp dụng tại địa phương tiêu biểu.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba cho các tác giả đạt giải.
Thưa quý vị, hòa cùng phong trào chống rác thải nhựa trên cả nước.
Sau một năm triển khai, tại thành phố Đà Nẵng, nhiều hoạt động đầy sôi nổi đã được diễn ra.
Nhiều tổ chức, người dân và doanh nghiệp tích cực tham gia cùng chung tay thu gom.
Giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Cùng với các tổ chức cộng đồng, người dân trên địa bàn, tập thể cán bộ nhân viên.
Công ty xăng dầu khu vực 5, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam thường xuyên thực hiện.
Các hoạt động vệ sinh môi trường, không chỉ chủ động tiên phong trong các sáng kiến.
Lồng ghép các hoạt động giảm thiểu nhựa dùng một lần vào chiến lược phát triển.
Mà còn coi đó là giá trị cốt lõi cho sự phát triển của doanh nghiệp.
Để giảm thải rác thải nhựa thì bản thân tôi và các đoàn thể.
Cán bộ nhân viên của công ty cũng đã thực hiện là không sử dụng những chai nhựa.
Hay cái vật dùng một lần.
Ví dụ hiện tại thì công ty đã triển khai cái việc là sử dụng chai thủy tinh.
Phát cho mỗi cán bộ công nhân viên một chai thủy tinh để đựng nước uống hàng ngày.
Không sử dụng chai có dung tích nhỏ, chai nhựa có dung tích nhỏ.
Để tránh cái việc mà phát thải rác thải nhựa ra môi trường.
Theo thống kê, mỗi năm có hơn 1,8 triệu tấn nhựa.
Được tạo ra tại Việt Nam, nhưng chỉ 27% trong số đó được tái chế.
Riêng tại Đà Nẵng hiện trung bình mỗi ngày.
Thành phố có hơn 1 tấn rác thải ra môi trường.
Trong đó phần lớn là rác thải nhựa và ni lông.
Mặc dù chưa có số liệu thống kê về nguồn rác thải nhựa tồn tại trong lòng đại dương.
Tuy nhiên, có thể nhận thấy rằng một lượng rác thải nhựa đang tồn tại trong vùng biển Đà Nẵng.
Do đó, việc đẩy mạnh phong trào chống rác thải nhựa và sự hưởng ứng của cộng đồng là rất cấp thiết.
Hiện nay thì Sở Tài nguyên Môi trường vẫn đang khẩn trương là triển khai các cái hỗ trợ cho các địa phương.
Để cung cấp các dụng cụ cũng như là trang thiết bị.
Để các địa phương chủ động lên cái phương án cụ thể triển khai phân loại rác thải tại nguồn tại địa phương mình.
Về phong trào chống rác thải nhựa.
Thì thành phố Đà Nẵng sẽ lồng ghép vào trong cái kế hoạch phân loại rác của thành phố.
Để phát động.
Càng ngày càng nhiều các hoạt động liên quan đến giảm rác thải nhựa dùng một lần.
Ở trong các cơ quan, các văn phòng cũng như là trong cộng đồng dân cư.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong các tiêu chí ở giai đoạn mới.
Thành phố bổ sung chỉ tiêu cụ thể về giảm rác thải nhựa, túi ni lông.
Cần đạt được tại các cấp quận, huyện và sở ban ngành.
Đây là hoạt động xuyên suốt trong công tác bảo vệ môi trường của thành phố.
Chính vì vậy rất cần có sự chung tay của các ban.
Ngành đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội, người dân trên địa bàn.
Nhằm thực hiện hiệu quả hơn nữa phong trào chống rác thải nhựa trong thời gian tới.
Thưa quý vị, hôm nay Ban An toàn Giao thông tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với Quỹ phòng chống thương vong châu Á.
Đã tổ chức chương trình trao tặng mũ bảo hiểm và ngày hội an toàn giao thông cho trẻ em.
Đây là hoạt động nằm trong dự án mũ bảo hiểm cho em cho nhiều trường học trên cả nước.
Tại buổi lễ, các em học sinh tỉnh Thái Nguyên được trao tặng hơn 2.000 mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Và thực hành đội mũ đúng cách.
Sau đó, các em cùng phụ huynh tham gia ngày hội vui cùng giao thông.
Với các phần thi hấp dẫn như thi vẽ tranh, hùng biện về kiến thức giao thông.
Dự án đã được triển khai từ năm 2012 tại 74 trường tiểu học của 7 tỉnh.
Với hơn 63 mũ bảo hiểm đã được trao tặng.
Nhờ đó mà tỷ lệ đội mũ bảo hiểm tại các trường này đã tăng từ 30% trước khi triển khai.
Lên 90% trong năm nay.
Thưa quý vị, nhân ngày cà phê quốc tế mùng 1 tháng 10, hãng tin CNN của Mỹ đã đưa ra.
Địa danh có hương vị cà phê tuyệt vời nhất thế giới, trong đó có Việt Nam.
Đặc biệt, cà phê tại thủ đô Hà Nội được CNN nhận định rằng có thể gây nghiện.
Cho cả người dân địa phương lẫn khách du lịch.
Theo CNN, Việt Nam là một trong những nhà sản xuất hạt cà phê lớn nhất thế giới.
Và nếu ở thủ đô Hà Nội thì không cần phải đi quá xa để có một tách.
Cà phê tuyệt hảo.
Cà phê phin là loại cà phê được gợi ý đầu tiên nhờ hương vị đậm đặc thơm phức.
Có thể uống nguyên chất hoặc pha cùng với sữa đặc có đường.
Một sự khác biệt so với những loại cà phê pha với sữa tươi quen thuộc.
CNN cũng giới thiệu một loại cà phê đặc trưng phổ biến của Hà Nội.
Đó là cà phê trứng với vị béo ngậy khiến thực khách khó lòng quên được.
Cùng với đó là loại cà phê cốt dừa với mùi hương độc đáo.
Bên cạnh đó, trang CNN cũng đưa ra gợi ý địa điểm các quán cà phê danh tiếng.
Mà thực khách có thể ghé thăm để thưởng thức tại Hà Nội.